Xuân chiều ngày hôm qua. Tuy nhiên, trong một ngày mà Đỗ Melo thi đấu bế tắc và bị khóa chặt bởi hàng thủ của Bình Dương, SHB Đà Nẵng đã không thể tìm được đường vào khung thành của đối thủ. Chẳng những vậy, họ còn không ít lần đối mặt với những tình huống tấn công thót tim đến từ đội.